Từ hôm nay ngày 26 tháng 6, các địa phương sẽ triển khai công tác chấm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo lộ trình, chậm nhất là đến ngày bảy tháng 7, các sở giáo dục đào tạo sẽ phải công bố kết quả thi của thí sinh.
Căn cứ trên điểm thi thực tế, thí sinh sẽ có cơ hội được điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển đại học trong hồ sơ của mình một lần nữa.
Ngay sau đó, từ ngày 8 đến ngày 15 tháng 7, Ngày hội tư vấn xét tuyển đại học cao đẳng sẽ được tổ chức trên cả ba miền Bắc Trung Nam.
Đến giữa tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố điểm sàn đại học.
Đây là căn cứ để các trường công bố điểm chuẩn và bắt đầu quá trình xét tuyển đại học.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết, với những điểm mạnh của kỳ thi năm nay, Bộ sẽ giữ ổn định cách tổ chức thi này trong những năm tới.